Tại trụ sở Tổng lãnh sự quán Việt Nam ở thành phố Ekaterinburg, Liên bang Nga, đã thành lập Hội Cựu chiến binh tỉnh Sverdlovsk.
Dự đại hội có Tổng lãnh sự Việt Nam tại thành phố Ekaterinburg Ngô Phương Nghị, Thiếu tướng Tùy viên Quốc phòng Việt Nam tại Liên bang Nga Nguyễn Minh Sơn.
Cùng đại diện Hội người Việt tỉnh Sverdlovsk, Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại Liên bang Nga, Đảng Cộng sản Liên bang Nga.
Tại đại hội, các đại biểu đã nhất trí thông qua điều lệ hoạt động của hội, bầu ra ban chấp hành hội gồm 11 thành viên.
Ông Trương Bình Minh đã được Đại hội nhất trí bầu giữ chức Chủ tịch Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại tỉnh Sverdlov nhiệm kỳ.
Phát biểu tại đại hội, Tổng lãnh sự Việt Nam tại Ekaterinburg Đỗ Phương Nghị nhấn mạnh, đại hội thành lập Hội Cựu chiến binh tỉnh Sverdlov.
Đánh dấu bước phát triển quan trọng có tổ chức của cộng đồng người Việt Nam tại địa phương.
Đại diện Đảng Cộng sản Nga, Hội Cựu chiến binh Liên bang Nga và Hội hữu nghị Nga Việt tại địa phương cũng bày tỏ sự vui mừng.
Khi Hội Cựu chiến binh Việt Nam tại tỉnh Sverdlov ra mắt, chúc hội có sự phát triển vững mạnh.
Đóng góp tích cực vào sự phát triển của cộng đồng người Việt.
Đồng thời góp phần củng cố, tăng cường tình đoàn kết hữu nghị giữa hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.